Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đang xem xét gia hạn thời gian hoạt động, di rời của các dự án tại khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đặt mục tiêu năm 2022 sẽ tiến hành bồi thường, giải phóng mặt bằng khu công nghiệp này để xây dựng khu đô thị thương mại dịch vụ.
Tỉnh Đồng Nai chỉ xem xét gia hạn đối với các doanh nghiệp đã hết thời hạn thực hiện dự án và còn thời hạn thuê đất.
Thời gian gia hạn là đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tỉnh yêu cầu doanh nghiệp được gia hạn phải báo cáo rõ thời gian, địa điểm doanh nghiệp di rời đến.
Đồng thời cam kết không đầu tư mới, sửa chữa vị trí cũ.
Đối với các dự án hết thời gian hoạt động, hết thời hạn thuê đất, tỉnh sẽ thực hiện thu hồi đất không gia hạn.
Khu công nghiệp Biên Hòa 1 là khu công nghiệp lâu đời nhất của nước ta với tổng diện tích khoảng 320 ha, nằm ở vị trí đắc địa.
Hiện có khoảng 150 doanh nghiệp đang hoạt động.
Với mục đích bảo vệ môi trường, từ 10 năm trước Đồng Nai đã ban hành chuyên án đổi công năng, di rời khu công nghiệp này.
Tuy nhiên do nhiều lý do, đến nay đề án vẫn dậm chân tại chỗ.